Đối với các bệnh về máu, dù có nhiều tiến bộ trong chẩn đoán và điều trị.
Nhưng cũng chỉ có thể cải thiện về thời gian sống thêm mà không thể khỏi bệnh hoàn toàn.
Nhất là với nhóm bệnh có tổn thương tế bào gốc tạo máu và một số nhóm bệnh ung thư máu.
Trong những năm vừa qua, với sự nỗ lực không ngừng nghỉ của ngành y tế Việt Nam.
Đã có rất nhiều bệnh nhân mắc bệnh máu ác tính được cứu chữa bằng kỹ thuật ghép tế bào gốc.
Bệnh nhi Phạm Hoàng Minh 9 tuổi cùng anh trai là Phạm Hoàng Anh 11 tuổi.
Đều mắc phải căn bệnh tan máu bẩm sinh.
Đến khi hai bé cùng được chẩn đoán bệnh, bố mẹ mới đi kiểm tra và phát hiện có gem bệnh.
Cứ đều đặn mỗi tháng hai lần, vợ chồng anh Phạm Nam Trung thay phiên nhau đưa các con xuống Hà Nội để truyền máu định kỳ.
Kinh tế gia đình kiệt quệ với chi phí điều trị kéo dài đằng đẵng nhiều năm trời.
Cho cả hai đứa con.
Cách điều trị duy nhất chỉ có phương pháp ghép tế bào gốc mới cứu được hai con của anh.
Nghe theo lời khuyên của bác sĩ, anh chị tiếp tục sinh đứa con thứ ba.
Nếu đứa bé khỏe mạnh, sẽ có hy vọng dùng tế bào gốc của bé để cứu hai đứa con đầu.
May mắn đã mỉm cười với gia đình khi bệnh nhi Phạm Hoàng Minh có các chỉ số xét nghiệm đều tương thích với nguồn tế bào gốc lấy từ em út.
tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Bé Minh đã được tiến hành ghép tế bào gốc.
Kể từ đó đến nay, bé Minh đã không còn phải truyền máu, không còn đau đớn, sức khỏe ngày càng biến chuyển rõ rệt.
Thể trạng ngày càng tiến triển theo chiều hướng tốt lên và cơ thể phát triển hoàn toàn như một đứa trẻ bình thường.
Với cái nhóm bệnh thalassemia, cái nguy cơ thải ghép cao nên những cái nghiên cứu trên thế giới cho thấy là chỉ cần cái tỷ lệ mọc mảnh ghép của người cho trong cơ thể bệnh nhân.
Khoảng 10 đến 20% là cũng đủ giúp để sinh máu và bệnh nhân không cần phải truyền máu.
Với mình bây giờ cái tỷ lệ mảnh ghép là trên 75%, nhưng mà với 15 tháng qua thì cái tỷ lệ đấy rất là ổn định.
Điều đấy chứng tỏ rằng là cái việc mà mảnh ghép đang mọc khá là bền vững trong cơ thể bạn ấy, thì bây giờ bạn sẽ không có nhu cầu truyền máu.
Cộng với là sau khi ghép đến thời điểm này bạn đã được dừng cái thuốc ức chế miễn dịch để phòng.
Cái biến chứng ghép chống chủ sau ghép có nghĩa rằng là bạn ấy hoàn toàn không phải dùng thuốc gì.
Cho đến thời điểm bây giờ là con đã được 16 tháng không phải đi truyền máu định kỳ.
Và chỉ đi xuống kiểm tra định kỳ theo bác sĩ ghép tế bào gốc chỉ định.
Gia đình cũng rất là mừng và hy vọng là cháu lớn cũng được ghép tế bào gốc.
Chặng đường chiến đấu với bệnh tật của gia đình anh Phạm Nam Trung vẫn còn rất dài.
Không được may mắn như em gái, bé Phạm Hoàng Anh.
Vẫn phải tiếp tục đi truyền máu định kỳ hàng tháng để duy trì cuộc sống.
Trong lúc chờ đợi có biện pháp điều trị phù hợp cho mình.
Với những bệnh nhân mà có chỉ định ghép đồng loài thì cái cơ hội để mà có được cái nguồn tế bào gốc.
Từ anh chị em ruột phù hợp HLA mà phù hợp hoàn toàn thì chỉ có khoảng từ 25 đến 30%.
Thì trong gia đình bạn Minh thì bạn Minh là người may mắn vì là phù hợp hoàn toàn.
Về cái đơn vị máu dây rốn của cái người em út.
Bạn Hoàng Anh thì không phù hợp.
Chính vì vậy mà mình sẽ phải tìm một cái hướng khác.
Tức là tìm một cái nguồn, một cái sự lựa chọn về tế bào gốc khác.
Thì hiện tại bây giờ thì ở viện đang có những cái hướng.
Để mà có thể ghép được cho những bệnh nhân không có người cho phù hợp hoàn toàn HLA.
Đấy là có thể là từ máu dây rốn cộng đồng hoặc là ghép nửa hòa hợp từ bố mẹ hoặc là anh chị em.
Mà chỉ hợp một nửa đối với bệnh nhân.
Tế bào gốc là tế bào còn non trẻ, có khả năng tự thay mới mình và biệt hóa thành các tế bào chuyên biệt khác.
Để tạo nên các mô, cơ quan khác nhau của cơ thể và thay thế cho các tế bào ở các mô, cơ quan bị mất đi.
Hoặc bị tổn thương do nguyên nhân sinh lý hay bệnh lý.
Quá trình liền vết thương và phục hồi các thoái hóa hoặc tổn thương của các mô, cơ quan trong cơ thể nhiều cơ chế phức tạp.
Nhưng kết quả cuối cùng.
Là tái lập lại các mô đã bị thoái hóa hoặc tổn thương đó.
Chính các tế bào gốc là lực lượng dự trữ được huy động để tái tạo những tế bào bị tổn thương.
Nên nhờ vào đặc điểm này mà người ta có thể sử dụng tế bào gốc để tạo ra các tế bào mới thay thế cho các tế bào bị tổn thương hoặc mất chức năng.
Đem lại nhiều triển vọng trong điều trị các bệnh nan y.
Từ năm 2006 đến hết năm hai nghìn mười.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
đã tiến hành một bộ phòng chăm sóc
Tế bào gốc tạo máu cho khoảng 300 trường hợp.
Tương đương khoảng 50% các ca ghép trên toàn quốc.
Trong đó có khoảng 20 ca được lấy từ nguồn tế bào gốc máu dây rốn cộng đồng.
Hiện nay, bình quân mỗi ngày.
Ngân hàng tế bào gốc của viện tiếp nhận và xử lý được khoảng từ 4 đến 6 mẫu máu dây rốn.
Bắt đầu tiếp nhận những mẫu máu dây rốn đầu tiên từ năm 2000.
Sau hơn 3 năm hoạt động.
Ngân hàng tế bào gốc thuộc Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Đã xử lý và lưu trữ thành công.
Trên 3.400 mẫu tế bào gốc từ máu dây rốn do các sản phụ tự nguyện hiến tặng.
Trong số đó, hầu hết các mẫu đã được làm xét nghiệm HLA.
Độ phân giải cao, tăng khả năng bệnh nhân tìm kiếm được tế bào phù hợp.
Các mẫu tế bào gốc này đều đạt tiêu chuẩn.
Và sẵn sàng để ghép cho người bệnh phù hợp và có nhu cầu.
Ngân hàng tế bào gốc máu dây rốn cộng đồng đã và đang phát huy nhiều ưu điểm.
Là bước tiến lớn để hỗ trợ kỹ thuật ghép tế bào gốc.
Cho các bệnh nhân mắc bệnh máu hiểm nghèo nói riêng cũng như các bệnh lý khác nói chung.
Sự ra đời của ngân hàng tế bào gốc máu dây rốn cộng đồng.
Cho phép áp dụng nhiều hơn nữa ghép tế bào gốc đồng loài cho các bệnh nhân cần ghép.
Nhưng không có người cho là anh chị em ruột phù hợp HLA.
Bệnh nhân Vũ Thanh Tùng được chẩn đoán suy tủy xương mức độ nặng.
Tủy xương không tạo ra được các tế bào máu nên cuộc sống của bệnh nhân.
Phụ thuộc hoàn toàn vào việc truyền máu.
Và truyền tiểu cầu.
Hiện tại, tình trạng của bệnh nhân Tùng lúc nào cũng có thể xảy ra vấn đề nguy hiểm đến tính mạng.
Nếu không được truyền máu và truyền tiểu cầu kịp thời.
Ghép tế bào gốc tạo máu là phương pháp.
Điều trị tốt nhất cho bệnh nhân Tùng ở thời điểm này.
Với bệnh suy tủy xương của Tùng hiện tại thì.
Ghép tế bào gốc tạo máu đồng loài thì là một phương án điều trị tốt nhất.
Và có thể giúp cho Tùng có cuộc sống khỏe mạnh như người bình thường.
Trong thời gian sắp tới, bệnh viện sẽ triển khai một cái kỹ thuật ghép mới.
Kết hợp giữa sử dụng máu dây rốn từ ngân hàng máu dây rốn cộng đồng của viện.
Lấy tế bào gốc từ máu ngoại vi của người nhà của Tùng nữa.
Đấy là một phương pháp mới và có thể trong thời gian tới sẽ triển khai cho thùng.
Trải qua chặng đường hơn 20 năm.
Những thành tựu đạt được trong ứng dụng công nghệ ghép tế bào gốc.
Để điều trị các bệnh về máu đã là minh chứng cho sự phát triển mạnh mẽ.
Của ngành huyết học nói riêng và y học Việt Nam nói chung.
Để có thêm thông tin về phương pháp điều trị được xem là hướng đi tất yếu.
Của nền y học hiện đại này.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống có cuộc trò chuyện.
Cùng tiến sĩ Bạch Quốc Khánh.
Viện trưởng Viện Huyết học và Truyền máu.
Trung ương.
Xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Thưa ông có thể cho biết tế bào gốc là gì?
Và tính đến thời điểm này thì ghép tế bào gốc.
Có thể điều trị được những bệnh nào nói chung.
Cũng như các bệnh về máu nói riêng.
Tế bào gốc ấy thì nó có rất là nhiều loại.
Nó có một cái loại đầu tiên mà chúng ta đề cập đến ấy.
Là cái tế bào gốc mà nó có khả năng sinh ra các cái tế bào gốc.
Của các cái cơ quan.
Và có một cái loại tế bào gốc thứ hai ấy.
Là cái tế bào gốc mà chỉ có thể tạo ra được một cơ quan.
Ở trong cơ thể.
Thế cho nên là nhiều lúc là chúng ta cứ tưởng tế bào gốc.
Nó là một cái tế bào gốc mà có thể dùng để tái tạo.
Hoặc sửa chữa hoặc là chữa các bệnh.
Thuộc tất cả các cơ quan khác nhau.
Nhưng mà cái tế bào gốc đấy cho đến giờ phút này.
Là cái việc mà để tạo ra cái loại tế bào gốc đấy.
Để điều trị là nó rất là khó.
Mà chúng ta hiện nay cái tế bào gốc mà chúng ta đề cập đến.
Để điều trị là những cái tế bào gốc mà thường.
Là chỉ sinh ra được, tạo ra được một loại cơ quan.
Hoặc nhiều lắm là vài cơ quan thôi.
Chứ không phải là được tạo ra được tất cả cơ quan trong cơ thể.
Hiện nay trong những ca bệnh về máu được điều trị thành công.
Bằng tế bào gốc tại Việt Nam. Ngoài tế bào gốc tự thân.
Thì thường nguồn tế bào gốc có từ đâu ạ?
Tế bào gốc ấy thì hiện nay chúng tôi sử dụng.
Ba cái nguồn tế bào gốc tạo máu.
Cái nguồn tế bào gốc tạo máu thứ nhất ấy.
Đấy là những cái tế bào gốc.
Từ chính bản thân, từ bệnh nhân.
Chúng tôi gọi là tế bào gốc tạo máu tự thân.
Cái nguồn thứ hai chúng tôi gọi là.
Tế bào gốc tạo máu đồng loài.
Cái nguồn thứ hai này ấy, thì nó có thể.
Tiếp nhận được từ ba cái nguồn khác nhau.
Cái nguồn thứ nhất là từ anh chị em ruột.
Của người bệnh.
Cái nguồn thứ hai ấy, là những người không cùng huyết thống.
Tức là không phải anh chị em ruột của người bệnh.
Nhưng mà phù hợp với.
Người bệnh.
Về một số các cái xét nghiệm về di truyền.
Thì chúng ta cũng có thể sử dụng được.
Nhưng mà để mà tìm hiểu được.
Để mà có được một cái nguồn như vậy.
Thì chúng ta cần phải có một cái ngân hàng.
Đăng ký hiến tế bào gốc tạo máu.
Ít nhất là cũng phải có khoảng độ 500.000.
Cho đến 1 triệu người.
Thì chúng ta mới hy vọng có khả năng tìm được.
Một người trong đó phù hợp với người bệnh.
Và cái nguồn tế bào gốc tạo máu đồng loài thứ ba.
Mà chúng ta hiện nay cũng đang sử dụng.
Và trên thế giới cũng đang sử dụng.
Đấy là tế bào gốc tạo máu đồng loài.
Từ máu dây rốn.
Thì cái nguồn máu dây rốn ấy.
Là cái nguồn rất là sẵn có.
Và cái yêu cầu của cái việc phù hợp.
Giữa cái tế bào gốc máu dây rốn đấy.
Và người nhận ấy.
Nó không cao như là cái trường hợp mà.
Từ những cái người không cùng huyết thống.
Tuy nhiên thì cái tế bào gốc tạo máu.
Từ máu dây rốn ấy.
Nó có một cái hạn chế.
Đấy là cái số lượng tế bào gốc ở trong ấy.
Nó rất là thấp.
Ông đánh giá như thế nào về hiệu quả đạt được?
Khi chi phí phải bỏ ra.
Để điều trị bằng tế bào gốc là một số tiền không hề nhỏ.
Thực ra thì nó rất là tương xứng.
Với cái hiệu quả mà chúng ta đạt được.
Tất nhiên là nó phụ thuộc vào cái bệnh.
Mà chúng ta có chỉ định ghép.
Tôi nói ví dụ như là bệnh suy tủy xương.
Bệnh rối loạn sinh tủy.
Là những cái bệnh mà ngoài cái việc ghép tế bào gốc tạo máu đồng loài ra.
Không có một cái phương pháp nào điều trị có hiệu quả cả.
Thế vì vậy mà một khi mà đã không có một cái phương pháp nào điều trị có hiệu quả.
Và có một cái phương pháp ghép tế bào gốc tạo máu đồng loài.
Có thể chữa khỏi cái bệnh đấy.
Thì thực sự mà nói thì.
Cái mà chúng ta tính đến.
Là có thể chữa khỏi được cho người bệnh hay không.
Thế còn thì cái chi phí mà chúng ta bỏ ra.
Nó có thể hơi cao một chút.
Nhưng nó có thể chữa khỏi bệnh cho người bệnh.
Và đấy là một cái cứu cánh duy nhất.
Để chữa khỏi cho người bệnh.
Để cho người bệnh có một cái cuộc sống hoàn toàn bình thường.
Thì có thể nói rằng là cái chi phí không thể nào mà tính được.
Với vai trò là đơn vị đầu ngành trên cả nước trong điều trị các bệnh về máu.
Và cũng là một trong những đơn vị.
Đạt nhiều thành tựu với phương pháp điều trị bằng tế bào gốc.
Xin ông cho biết hướng nghiên cứu và ứng dụng tế bào gốc.
Trong thời gian tới của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Trong cái thời gian sắp tới thì chúng ta cần phải phát triển.
Cái thứ nhất là cái hướng để mà chúng ta không bị quá khó.
Trong cái việc tìm nguồn tế bào gốc tạo máu.
Bình thường ra ghép tế bào gốc tạo máu đồng loài.
Chúng tôi cần phải có là anh chị em ruột.
Và phải phù hợp với bệnh nhân là 100%.
Thế nhưng mà bây giờ ấy, thế giới người ta đã tiến đến cái phương pháp.
Là ghép từ anh chị em ruột hoặc từ bố mẹ của người bệnh.
Mà chỉ cần phù hợp 50% thôi.
Chính cái đó cũng là tạo cơ hội cho cái người bệnh.
Là có được cái nguồn tế bào gốc một cách dễ dàng hơn.
Để mà ghép tế bào gốc tạo máu đồng loài.
Cái thứ hai nữa là trước đây.
Khi ghép tế bào gốc tạo máu đồng loài thường là bị hạn chế về mặt tuổi tác.
Bởi vì cái hóa chất chúng ta dùng vào nó rất là mạnh.
Thế cho nên người ta nghĩ rằng là với cái hóa chất mạnh như vậy.
Thì những cái bệnh nhân mà trên 45 tuổi.
Sẽ không chịu đựng nổi cái liều hóa chất đó.
Vì vậy mà cách đây khoảng độ 10 năm chẳng hạn.
Thì cái tuổi để mà ghép tế bào gốc tạo máu đồng loài.
Người ta giới hạn là 45 tuổi.
Sau đó vài năm thì người ta bắt đầu tăng lên là 55 tuổi.
Và bây giờ thì thực ra mà nói, ở trên thế giới.
Người ta đã có những cái trường hợp.
Người ta ghép đến 70 tuổi hoặc 80 tuổi.
Với cái tiến bộ của khoa học kỹ thuật.
Người ta có thể kiểm soát được.
Và người ta có thể hỗ trợ được cho người bệnh cao tuổi đấy.
Để mà chịu đựng được cái chuyện đó.
Thế thì đấy là những cái hướng mà chúng tôi sẽ tiếp cận trong tương lai.
Chúng ta sẽ phải cố gắng làm thế nào để giúp cho bệnh nhân.
Có thể tiếp cận được.
Nếu mà cái phương pháp ghép tế bào gốc đó.
Có thể giúp cho người bệnh kéo dài được cuộc sống của mình.
Một cuộc sống có chất lượng hoặc có thể chữa khỏi bệnh cho người bệnh.
Xin cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.
Quý vị và các bạn thân mến.
Ghép tế bào gốc hiện nay đã thật sự trở thành một cuộc cách mạng.
Trong điều trị các bệnh máu ác tính nói riêng.
Và những bệnh nan y khác nói chung.
Nhiều bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo.
Đã có cơ hội được cứu sống và sống khỏe mạnh như người bình thường.
Kỹ thuật ghép tế bào gốc ở Việt Nam đã và đang từng bước tiến bộ.
Và hội nhập với thế giới.
Góp phần mở ra một kỷ nguyên mới đầy hy vọng.
Cho công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Thời lượng của chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này đến đây là kết thúc.